Tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ sản xuất buôn bán hàng giả của nhóm Trịnh Sướng.
Và ba nhóm khác hoạt động riêng ở nhiều tỉnh thành.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã công bố bản luận tội đối với các bị cáo.
Trong đó, Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trịnh Sướng 12 đến 13 năm tù.
Đối với 38 bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 3 đến 8 năm tù.
Cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xử phạt bị cáo Đinh Trí Dũng, Hồ Xuân Cường từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Ngọc Quan, Mai Trung Hậu từ 5 đến 6 năm tù, Nguyễn Thị Thu Hòa từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 6 năm tù.
Theo cáo trạng, Trịnh Sướng bị cáo buộc pha trộn hơn 192 triệu lít xăng giả.
Bán ra thị trường hơn 188 triệu lít, thu lợi bất chính hơn 151 tỷ đồng.
Vâng, phiên tòa thì đang tiếp tục diễn ra trong ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị diễn biến cũng như kết quả của phiên xét xử vụ án trong các bản tin thời sự sau.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Đặng Đức Lâm.
Trú tại thôn Hùng Lãm 1, xã Hồng Thái, huyện Việt Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Dưới hình thức trao đổi mua bán căn hộ trung cư, bất động sản.
Trong khoảng từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang nhận được đơn tố cáo của một số người dân.
Tiến hành điều tra xác minh, phòng cảnh sát hình sự xác định Đặng Đức Lâm là đối tượng không có năng lực tài chính để mua bán nhà đất.
Nhưng có am hiểu về lĩnh vực bất động sản.
Thông qua các trang mua bán nhà đất, đối tượng biết được nhu cầu của một số bị hại và tìm cách tiếp cận.
Bằng chiêu bài có nhu cầu mua bán căn hộ và có suất mua căn hộ giá ưu đãi, từ tháng 5 năm 2020 đến nay.
Đối tượng đã lừa nhiều công dân đặt tiền mua bất động sản rồi sau đó chiếm đoạt với tổng số tiền lên tới hơn 3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vụ án mạng xảy ra cách đây hơn một tuần ở gần chân núi đã khiến người dân ở làng Chư Crây.
Thuộc thôn 4 xã Đắc Pơ Pho, huyện Krông Chơ Ro vô cùng bất an lo lắng.
Nạn nhân là bà Đinh Thị Bo, sinh năm 1966, trú tại ở điểm làng Chư Cờ Rây, bị sát hại khi đang lên dãy đào mì.
Với quyết tâm làm rõ hung thủ, trấn an dư luận, đến sáng ngày 20 tháng 12, công an đã bắt giữ đối tượng Đinh Cơn.
Người cùng làng chính là thủ phạm gây ra vụ án mạng trên.
Tại cơ quan công an, Đinh Cương khai nhận vào chiều ngày 10 tháng 12, thấy bà Bo đang đào chuột đồng ở cửa hang nơi Cương đặt bẫy.
Hai người đã to tiếng với nhau, bà Bo lúc này giơ cuốc hăm dọa, không may trúng tay Cương chảy máu.
Đối tượng tức giận lấy khúc cây gần đó đập vào đầu nạn nhân đến bất tỉnh rồi thực hiện hành vi đồi bại.
Sau đó thấy bà Bo còn sống, hắn lấy dao cắt một nhát vào cổ nạn nhân tử vong, đem thi thể đến vị trí khác cách đó 30 mét.
Vùi lấp xuống đất để phi tang, đồng thời xóa dấu vết tại nơi sát hại nạn nhân nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Mình thấy có ba cục đá đặt trên đó là nghi chắc bà Bo bị chôn ở đây rồi.
Mình rụng tay rụng chân, chạy không nổi luôn mà.
Về làng tôi gọi ơ bà con.
Gọi cả con trai nó nữa, con trai nó moi đất lên thì thấy cái cổ tay là biết rồi, làng mình ai cũng sợ. Từ Hôm đến giờ là cả làng cả xóm là nghe thấy thằng Cưng thế này là cả ngày cả đêm là không ai dám đi qua đi lại ở làng nữa. Người ta cũng sợ là chỉ sợ là nửa đêm nhà người ta không có cửa ấy, thì nó vào nó lại đánh người ta thì cũng chết. Thế hôm qua người.
Điện cho bà bảo thế thì bắt được chưa? Thì bà bảo bắt được rồi.
Thế là coi như làng xóm mình là an tâm, không có sợ nữa.
Mặc dù manh mối về đối tượng khá mù mờ, nhưng qua sàng lọc, lực lượng công an nhận thấy nổi lên đối tượng Đinh Cương.
Chú cùng làng Chư Cray, xã Đắc Pơ Phò có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng cảnh sát điều tra đã trưng cầu giám định gen đối với các dấu vết sinh học thu được ở hiện trường.
Kết quả giám định ADN cho thấy ngoài dấu vết máu, tại hiện trường còn có dấu vết tinh trùng chính xác là của Đinh Cương.
đó là dấu vết của đinh cương
Thì đối tượng Cân này là cái đối tượng là đã bỏ đi khỏi làng và sống ở trên rừng khu vực núi ở cái xã Đắc Pho này là cũng rất lâu rồi.
Bẫy săn bắt ở trên cái núi để kiếm sống chứ không có xuống đồng bằng.
Đối tượng này luôn luôn là bên mình là có khẩu súng cồn, đồng thời là dao và có chông.
Khi mà tổ công tác mà tiếp cận để mà truy bắt đối tượng này thì đối tượng này thường lẩn trốn trên khu vực đồi núi hiểm trở.
Và rất là khó có thể tiếp cận được đối tượng.
Sau hơn một tuần truy tìm đối tượng, vào 9 giờ ngày 20 tháng 12, khi Cường định vào xin đồ ăn ở một chòi rẫy.
Thì bất ngờ các trinh sát hình sự xuất hiện, nhanh chóng bắt giữ kẻ thù ác.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục để khởi tố đối tượng Đinh Cương về hành vi giết người.
Một vụ vận chuyển số lượng lớn ma túy là 10 bánh heroin vừa bị lực lượng chức năng của tỉnh Cao Bằng phát hiện và bắt giữ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 4A thuộc qua địa phận xóm Nà Tục, xã Đức Xuân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác thuộc công an huyện Thạch An đã phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ tỉnh Lạng Sơn đến tỉnh Cao Bằng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Lái xe là Phương Trần Cương, chú tại xóm Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Khám xét trên xe phát hiện 10 bánh chất bột màu trắng.
Cương khai nhận toàn bộ số hàng này là heroin có khối lượng gần 3,5 kg.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt hai đối tượng, thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Dương Minh Đức đang có hành vi cất giấu trong người một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng.
Và thu giữ tại nơi ở của Đức một túi ni lông và bốn gói giấy, bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung, phát hiện thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến, gần một bánh heroin.
Một cân tiểu ly, một điện thoại và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu khác. Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Còn tại tỉnh Hà Giang, liên tiếp nhiều vụ mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ cũng được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Giang phát hiện xử lý, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Đây là đối tượng Hoàng Văn Tấn sinh năm 1991 và Quan Thị Yến sinh năm 1998, có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Thì là do thời gian dịch giãn thiếu thốn nên là tôi nảy sinh buôn bán ma túy. Tôi nhận thức cái hành vi của mình là sai trái với pháp luật ạ. Lúc đấy tôi thiếu tiền, nên là.

Ma túy về thì chúng tôi chia ra từng gói nhỏ để bán.
Chia nhỏ ra và chúng tôi bán được 4 triệu.
Trước đó, Công an thành phố Hà Giang cũng đã bóc gỡ đường dây buôn bán ma túy do hai đối tượng Nguyễn Tiến Hân sinh năm 1995 và Nguyễn Tiến Đăng sinh năm 1997.
Cả hai cùng trú tại xã Ngọc Đường, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang cầm đầu.
Qua các vụ việc cho thấy, phần lớn tội phạm ma túy hoạt động mua bán nhỏ lẻ, không hình thành đường dây lớn để dễ dàng qua mắt lực lượng chức năng.
Chủ yếu là lấy hàng phục vụ cho các con nghiện trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang đã phát hiện, điều tra và làm rõ 15 vụ với 21 đối tượng.
Đối với tội phạm ma túy trên địa bàn thành phố thì cơ bản thì chúng tôi cũng đã kịp thời khám phá, bắt giữ.
Và xử lý rất là cương quyết.
Bên cạnh đó thì cũng vẫn còn tồn tại một số các cái tụ điểm, một cái điểm, các cái điểm bán lẻ, chủ yếu là do các cái con nghiện tự mua đi bán lại với nhau.
Vì vậy mà trong thời gian tới, mà nhất là trong cái đợt cao điểm này, chúng tôi sẽ tiếp tục tiến hành bằng các cái biện pháp để kịp thời phát hiện, bắt giữ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
thời gian tới đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố hà giang đã phát hiện điều tra và làm rõ mười năm vụ với hai mươi một đối tượng
Sát cơ sở, thực hiện có hiệu quả công tác truy vết, triệt phá tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Nhất là điểm mua bán sử dụng tàng trữ ma túy, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một nhóm đánh bạc tại nhà riêng ở xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 130 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Sòng bạc trên do Lê Thái Định chú ở xã Ea Hùa tổ chức. Định đã đặt vấn đề thuê nhà của ông Nguyễn Văn Nam ở địa chỉ trên.
Với giá từ 300 đến 500 ngàn một ngày để thường xuyên tổ chức đánh bạc.
Tại thời điểm bị phát hiện, ngoài Định và Nam còn có 8 đối tượng tham gia đánh bạc đều trú ở huyện Buôn Đôn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Chiều qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Và tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm công an tp Hcm, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Triệt phá thành công băng nhóm giang hồ tàng trữ vũ khí quân dụng.
Do các đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng cầm đầu.
Và điều hành đường dây đánh bạc xuyên quốc gia với số tiền giao dịch hơn 2.000 tỷ đồng.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp cuối năm của Bộ trưởng Bộ Công an.
Qua công tác nghiệp vụ, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện nhóm đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng.
Liều lĩnh có biểu hiện hoạt động băng nhóm, tàn trự trái phép vũ khí quân dụng.
Để tranh giành địa bàn tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và các tỉnh phía Nam.
Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an đã chỉ đạo phòng phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và tệ nạn xã hội lập chuyên án để đấu tranh triệt phá.
Ban chuyên án xác định băng nhóm này còn tổ chức đánh bạc bằng nhiều hình thức.
Thông qua mạng internet với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành phá án, đồng loạt khám xét khẩn cấp tại 14 địa điểm thuộc nhiều quận huyện.
Của tp hcm, bắt giữ 16 đối tượng, thu hai khẩu súng, 120 viên đạn cùng nhiều hung khí.
580 triệu đồng, một xe ô tô, 23 điện thoại di động cùng nhiều đồ vật tài liệu.
Ban chuyên án xác định đường dây này do Nguyễn Văn Điền, sinh năm 1975.
Quê Hải Phòng cầm đầu. Giúp sức cho Điện là các đối tượng cộng cán nhiều tiền án tiền sự.
Gồm Nguyễn Văn Dương, Cao Duy Hưng, Lò Văn Tuấn cùng một số đối tượng liên quan.
Căn cứ vào các tài liệu, ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 đến nay, tổng số tiền giao dịch.
Dùng để đánh bạc của đường dây này khoảng 2.150 tỷ đồng. Hiện Cục Cảnh sát Hình sự.
Đang tiếp tục củng cố tài liệu, mở rộng điều tra, xử lý triệt để băng nhóm tội phạm này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái vừa phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ, sinh năm 1992, trú tại thôn Pá Lau, xã Pá Lau, huyện Trạm Tấu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 12 h ngày 21 tháng 12, tại thôn Nà Vọng, xã Nghĩa An, thị xã Nghĩa Lộ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ hai bánh heroin, gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số đồ vật tài sản khác có liên quan. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt hai đối tượng thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến.
Và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Dương Minh Đức đang có hành vi cất giấu trong người một túi ni lông.
Bên trong chứa chất bột màu trắng và thu giữ tại nơi ở của Đức một túi ni lông, bốn gói giấy bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung, phát hiện thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến.
Gần một bánh heroin, một cân tiểu ly, một điện thoại và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Liên quan đến vụ cướp giật tài sản.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 12 tại một khu chợ trên địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Văn Phương, 50 tuổi.
Trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Phương đi đến khu vực chợ mới thuộc địa bàn phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu.
Thì phát hiện xe máy của ông Lê Đức Hà dựng trên vỉa hè không có người trông coi mà vẫn cắm chìa khóa.
Liền thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Khi vừa lùi xe xuống đường thì Phương gặp ông Hà bị chặn lại nhưng vẫn tăng ga bỏ chạy.
Nhận tin báo, công an quận Hải Châu đã khẩn trương triển khai lực lượng truy tìm.
Tổ tuần tra của công an phường Hòa Thuận Đông phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu.
Đã phát hiện và bắt giữ Phương tại ngã tư ông Ích Khiêm, Trần Cao Vân, thu giữ được xe máy của ông Hà bị mất.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Quý, trú tại phường 8, thành phố Đà Lạt, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Quý Thanh Lộc Phát.
Để tiếp tục điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo đó, trong thời gian thực hiện hợp đồng với Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng Đam Rông.
Về việc tận thu, tận dụng gỗ là cây rừng có nguy cơ ngã đổ trong mùa mưa bão.
Nguyễn Văn Quý dưới danh nghĩa là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Quý Thanh Lộc Phát.
Đã chỉ đạo nhân viên khai thác chở gỗ từ các tiểu khu thuộc xã Phi Liêng, huyện Đam Rông.
Trái với các quy định trong hợp đồng đã ký.
Kiểm tra nhà xưởng và bãi tập kết của công ty Quý Thanh Lộc Phát.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 60 mét khối gỗ thông tươi và gỗ cây trò không rõ nguồn gốc.
Đang được tập kết tại đây. Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng tại tỉnh Lâm Đồng, vào những ngày cuối tuần, lượng phương tiện đông do nhiều du khách.
Chọn Đà Lạt là điểm đến du lịch, nguy cơ cao xảy ra các tình huống mất an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với Công an huyện Di Linh.
Tuần tra, chốt chặn và xử lý nhiều xe mô tô phân khối lớn vi phạm trên quốc lộ 20.
Chỉ trong chiều ngày 19 tháng 12, tổ công tác đã lập biên bản xử lý trên 50 trường hợp.
Phần lớn là xe mô tô phân khối lớn vi phạm luật giao thông. Lỗi phổ biến nhất của người điều khiển.
Các phương tiện là vi phạm về tốc độ. Cá biệt, tại nhiều đoạn đường trên quốc lộ 20 thuộc khu dân cư.
Khu đô thị, các phượt thủ vẫn chạy với tốc độ cao, có trường hợp lên tới gần 100 km một giờ.
Cùng với đó, nhiều xe mô tô phân khối lớn khi bị xử lý còn được phát hiện đã độ chế.
Thay đổi kết cấu của nhà sản xuất, không bảo đảm điều kiện kỹ thuật để lưu thông.
Ngoài lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tạm giữ các phương tiện vi phạm để xử lý theo quy định.